Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Công an huyện Quỳnh Phụ.
Vừa chia xóa đường dây mua bán trái phép ma túy từ Sơn La về Thái Bình tiêu thụ.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là hai bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Nguyễn Văn Lộc, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép hai bánh heroin có trọng lượng hơn 650 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, lực lượng công an thu giữ 140 triệu đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, đồng phạm với Lộc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về Thái Bình để tiêu thụ.